Tại Hà Nội, Đoàn Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tổ chức buổi lễ phát động toàn thể cán bộ công nhân viên chức lao động trong cả nước.
Cùng chung tay ủng hộ nhân dân các tỉnh duyên hải miền Trung, Tây Nguyên khắc phục hậu quả, giảm bớt khó khăn do thiên tai gây ra, sớm ổn định cuộc sống.
Thay mặt Thường trực Đoàn Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã kêu gọi toàn thể cán bộ, công nhân viên chức lao động cả nước.
Cùng chung tay ủng hộ kinh phí chia sẻ những mất mát, thiệt hại về người và của, giúp người dân các tỉnh duyên hải miền Trung, Tây Nguyên khắc phục hậu quả, giảm bớt khó khăn do thiên tai gây ra, sớm ổn định cuộc sống.
Ngay tại buổi phát động, các cán bộ, công nhân viên chức lao động đang công tác tại cơ quan Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã quyên góp được trên 200 triệu đồng ủng hộ đồng bào miền Trung.